Ngân hàng Trung ương Anh thông báo sẽ thay thế trên 4,7 triệu tờ tiền giấy có in hình nữ hoàng sau khi kết thúc lễ tang nữ hoàng Elizabeth đệ nhị.
Xưởng đúc tiền Hoàng Gia Anh cho biết sẽ đưa ra thông báo cụ thể về việc thay thế tiền tệ trong thời gian tới.
Đề xuất thay thế đổi đồng tiền Anh sẽ được trình lên Thủ tướng và Hoàng gia để phê duyệt.
Trong gần 70 năm, hình ảnh của nữ hoàng đã xuất hiện trên đồng tiền của Vương quốc Anh.
Kể từ năm 1953, một năm sau khi nữ hoàng lên ngôi, tiền xu của Vương quốc Anh đã ra đời 5 phiên bản khác nhau của chân dung bà.
Giới chức Anh cho biết sắp tới những loại tiền tệ đó sẽ được thay thế bằng tiền có in chân dung của.